Vừa qua, vụ một cô gái bị sát hại bỏ vào vali đưa lên núi phi tang đã gây xôn xao dư luận bởi tính chất của vụ việc.
Ngày 24 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tạm giữ hai nghi phạm là Võ Thành Long, 20 tuổi.
Chú xã Tam Phước, huyện Long Điền và Vũ Thành Huy, 25 tuổi, chú xã Hòa Long, thành phố Bà Rịa để điều tra làm rõ.
Chỉ sau 12 giờ, lực lượng chức năng đã thành công tìm thấy nghi phạm của vụ án nghiêm trọng này.
Trước đó chiều ngày 22 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nhận được yêu cầu của Công an huyện Cần Giờ.
Tp hcm về việc phối hợp để xác minh trường hợp một cô gái mất tích.
Người mất tích là chị T, 21 tuổi, trú tại huyện Cần Giờ, tp Hồ Chí Minh.
Vào cuộc điều tra, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xác định chị T từ Cần Giờ đến thành phố Vũng Tàu đi chơi với hai nam thanh niên.
Ngày 19 tháng 5, chị T lưu trú tại một khách sạn ở phường 2, thành phố Vũng Tàu, cùng một trong hai thanh niên này.
Sau đó chị T mất tích, nghi do bị sát hại.
Qua giả soát địa bàn, công an xác định nghi phạm là Võ Thành Long, nam thanh niên ở cùng chị T tại khách sạn.
Người còn lại là một đối tượng không rõ lai lịch.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 3 giờ sáng ngày 23 tháng 5.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự, công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ được Long khi y đang lẩn trốn.
Tại quận Bình Tân, tp hcm sau mười hai giờ gây án.
Qua khai thác nhanh, nghi phạm Long thừa nhận đã sát hại chị T để chiếm đoạt tài sản.
Rồi cùng bạn là Vũ Thành Huy lên kế hoạch phi tang nạn nhân tại khu vực núi ở thành phố Vũng Tàu.
Từ lời khai của Long, Huy nhanh chóng bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Võ Thành Long khai quen biết chị T thông qua mạng xã hội Facebook.
Ngày 18 tháng 5, Long cùng Huy thuê xe taxi đón chị T đi chơi tại thành phố Vũng Tàu.
Đến khoảng giờ ngày 19 tháng 5, Long và chị T về một khách sạn ở khu Á Châu, phường 2 nghỉ ngơi.
Tại đây, khi phát hiện chị T mang theo nhiều tài sản và trang sức có giá trị, Long nảy sinh ý định sát hại để chiếm đoạt.
Long đã sát hại chị T.
Tiếp đó, Long nhắn tin báo cho Huy biết sự việc để bàn bạc chuyện phi tăng nạn nhân.
Sáng cùng ngày, Long đi mua vali rồi cùng Huy đặt chị T vào trong, mang lên bỏ tại khu đất trống ở núi nhỏ thành phố Vũng Tàu.
Cả hai đã mang số tài sản lấy được của nạn nhân đi bán.
lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Riêng chiếc điện thoại iPhone 12 Pro Max của chị T, đối tượng Huy giữ trong người cho đến khi bị bắt.
Thưa quý vị, trong những ngày gần đây, vụ án phi tang người trong vali cháy xém xảy ra ở tỉnh Bình Dương đang được dư luận quan tâm đặc biệt.
Sau 7 ngày phát đi thông báo truy tìm nhân thân của nạn nhân trong chiếc vali cháy xém.
Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã tiếp cận hơn 30 tin báo mất tích người thân của người dân.
Đáng chú ý, sau quá trình kiểm tra.
Thì không có một trường hợp nào trùng khớp với ADN của nạn nhân.
Hiện các cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục tiến hành truy tìm và điều tra về sự việc này.
Vụ phi tang người trong vali cháy xém, công an tiếp nhận nhiều tin báo mất tích.
Liên quan đến vụ việc phát hiện tứ chi người trong vali cháy xém tại khu tái định cư bỏ hoang.
Ở phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên, Bình Dương, xảy ra hôm 24 tháng 5.
Sau quá trình phát đi thông báo tìm kiếm với các đặc điểm nhận dạng của nạn nhân trong vụ việc.
Tính đến thời điểm hiện tại, Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Tính đến ngày 31 tháng 5, cơ quan đã tiếp nhận được hơn 30 tin báo mất tích người thân của người dân.
Từ các thông tin đó, Công an tỉnh Bình Dương đã xác minh.
Báo ngay cho người cung cấp thông tin về trường hợp người thân, người lao động mất liên lạc.
Tuy nhiên qua kiểm tra, không có trường hợp nào trùng khớp dấu vân tay của nạn nhân.
Bên cạnh đó, cơ quan công an tỉnh Bình Dương cũng đề nghị.
Mọi người cần liên hệ lại với người thân lâu ngày không liên lạc.
Nếu trường hợp mất liên lạc và không xác định được nơi cư trú thì báo công an.
Trường hợp người dân phát hiện tại các khu đất trống, nhà bỏ hoang bốc mùi hôi thối.
Và có dấu hiệu khả nghi, chứa đựng, chôn lấp phần còn lại của nạn nhân thì báo công an.
Nhận định đây là vụ án mạng nghiêm trọng, Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đã chỉ đạo các lực lượng.
Tổ chức tìm kiếm toàn tỉnh Bình Dương.
Bên cạnh đó, phối hợp với công an các tỉnh lân cận nhờ hỗ trợ.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 5, tại hiện trường, lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự và Công an tỉnh Bình Dương.
Đã chỉ đạo nghiệp vụ cho các điều tra viên, lực lượng trinh sát hướng tiếp cận trong quá trình điều tra, phá án.
Tính từ khi phát hiện ra chiếc vali chứa nạn nhân bị cháy xém tại bãi đất trống trên địa bàn khu phố Khánh Lộc.
Phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đến nay, cơ quan chức năng vẫn chưa rõ lai lịch nạn nhân và hung thủ.
Quá trình khám nghiệm hiện trường, Công an tỉnh Bình Dương phát hiện.
Tứ chi của nạn nhân và thu giữ một vali du lịch màu đỏ đựng những tang vật đó.
Kết quả điều tra xác định nạn nhân là nam giới đã trưởng thành, có chiều cao khoảng 1,68 m đến 1,70 m.
Đã tử vong từ 8 đến 14 ngày, khoảng ngày 10 tháng 5 năm 2023 đến khi phát hiện.
Một điểm đáng chú ý, nạn nhân được xác định là nam giới.
Nhưng bên trong chiếc túi xách đựng tứ chi này lại có thêm bộ móng tay giả.
Công an cũng cho biết, không ngoại trừ khả năng.
Nạn nhân thuộc giới tính thứ ba.
Lãnh đạo Công an tỉnh Bình Dương cho biết, với sự hỗ trợ của Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an.
Hiện có hơn 100 cán bộ, chiến sĩ tham gia công tác điều tra, truy tìm lai lịch nạn nhân và thủ phạm.
Toàn bộ lực lượng đã tỏa đi khắp nơi để tìm kiếm tung tích, lai lịch của nạn nhân.
Đặc biệt là ở các bãi đất trống, khu chứa rác, ống cống.
Đồng thời trích xuất toàn bộ camera xung quanh những khu vực này.
Để việc tìm kiếm nạn nhân diễn ra nhanh hơn.
Công an tỉnh Bình Dương đã đến nhiều doanh nghiệp, điểm kinh doanh dịch vụ.
Dán thông báo tìm lai lịch nạn nhân, đồng thời đề nghị nếu ai phát hiện người thân.
Bạn bè đi đâu không rõ, không liên lạc được hoặc có đặc điểm giống những phần thi thể được thu giữ.
Thì thông báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Các địa điểm kinh doanh, mua bán, phòng trọ, nhà riêng, nhà cho thuê, cơ sở cho thuê trọ.
Nhà nghỉ, khách sạn đóng cửa có những biểu hiện bất thường hoặc bốc mùi hôi thối.
Cũng được đề nghị tương tự.
Theo dõi vụ việc, Thượng tá Trịnh Kim Vân, nguyên điều tra viên cao cấp.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nội nhận định đây là một vụ án phức tạp.
Hung thủ gây án một cách man dợ, tinh vi.
Trong bài viết, cựu điều tra viên chỉ ra mấu chốt bóc gỡ vụ án hai chân người cháy xém.
Được đăng tải trên báo điện tử Dân Trí ngày 31 tháng 5.
Với kinh nghiệm từng trực tiếp thụ lý điều tra một số vụ án mà nạn nhân bị chia nhỏ để phi tang.
Ông Vân cho rằng.
Mấu chốt bóc gỡ vụ án chính là việc xác định danh tính, nhân thân của nạn nhân.
Theo cựu điều tra viên, từng yếu tố trong nhân thân nạn nhân đều ảnh hưởng trực tiếp.
Đến hướng điều tra của cơ quan chức năng.
Ông Vân lấy ví dụ, nếu nạn nhân là phụ nữ, những giả thuyết có thể đặt ra là nạn nhân bị sát hại.
Vì tình cảm, bị cướp tài sản, nạn nhân là gái bán hoa bị sát hại.
Trong khi đó, với trường hợp nạn nhân là nam giới, những trường hợp có khả năng cao sẽ xảy ra.
Là bị sát hại vì tiền bạc.
Mâu thuẫn xã hội. Đặc biệt, việc xác định được danh tính sẽ giúp cơ quan điều tra.
Truy vết được các mối quan hệ xung quanh nạn nhân, từ đó sẽ khoanh vùng được nghi can, nghi phạm.
Trong vụ án trên, ông Vân nhận định sẽ là không dễ dàng để đội ngũ pháp y.
Lực lượng kỹ thuật hình sự có thể xác định được danh tính nạn nhân.
Bởi nạn nhân đã bị chia nhỏ, bị tiêu hủy, đồng thời chịu những tác động khách quan khác.
Như giòi bọ, thời tiết.
Thượng tá Trịnh Kim Vân chia sẻ, bên cạnh việc phát thông báo truy tìm danh tính.
Cơ quan điều tra có thể xác định danh tính nạn nhân qua dấu vân tay, mẫu ADN.
Lúc này, công tác vận động quần chúng là rất quan trọng.
Từ những dữ liệu này, với kinh nghiệm công tác, cựu điều tra viên cho biết.
Cơ quan điều tra sẽ giả soát lại toàn bộ dữ liệu camera giám sát xung quanh khu vực tìm thấy nạn nhân.
Với mục tiêu xác định được kẻ nghi vấn mang chiếc vali chứa các phần nạn nhân đến bãi đất trống.
Song cơ quan chức năng sẽ kiểm tra những thông báo mất tích.
Tìm người trong khoảng thời gian mà nạn nhân được nhận định là bị sát hại.
Ngoài những hoạt động điều tra trên, Thượng tá Trịnh Kim Vân cho biết.
Cơ quan điều tra sẽ còn thực hiện nhiều biện pháp nghiệp vụ khác để bóc gỡ vụ án.
Bí ẩn đằng sau việc hung thủ phi tang xác nạn nhân ở bãi đất trống.
Thưa quý vị, bên cạnh việc điều tra truy tìm danh tính của nạn nhân.
Nhiều người đã không khỏi thắc mắc tại sao hung thủ lại chọn hiện trường là bãi đất xung quanh có nhiều người dân sinh sống.
Phải chăng có ý đồ gì trong đó?
Để biết được câu trả lời.
Mời quý vị cùng theo dõi video sau đây.
Liên quan đến vụ phi tang người trong vali cháy xém ở Bình Dương.
Theo như thông tin của cơ quan điều tra cho biết.
Do thông tin thu thập từ hiện trường rất ít nên công tác điều tra gặp rất nhiều khó khăn.
Nếu xác định được nhân thân của nạn nhân thì việc điều tra sẽ trở nên dễ dàng hơn.
Và việc tìm ra hung thủ gây án sẽ đơn giản hơn rất nhiều.
Khu vực phát hiện ra nạn nhân là bãi đất trống rộng khoảng 10.000 m hai.
Xung quanh đều có người dân sinh sống.
Theo như thông tin.
Điều tra ban đầu của cơ quan công an cho biết.
Vào ngày 24 tháng 5.
Một nhóm trẻ ở khu phố Khánh Lộc.
Phường Tân Phước Khánh.
Thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Trong lúc đi chơi ở bãi đất trống.
Thì phát hiện có một chiếc túi xách du lịch bị cháy xém.
Nhóm trẻ tò mò mở ra xem.
Lúc này, nhân chứng tá hỏa và la hét.
Khi phát hiện hai đoạn chân người bên trong.
Phía trên bị cháy hết.
Chỉ còn lại phần bàn chân.
Nhận tin báo.
Cơ quan chức năng đã có mặt phong tỏa hiện trường.
Và lấy lời khai của nhân chứng.
Người dân cho biết.
Khu vực bãi đất trống này chỉ tập trung đông người.
Vào những ngày chủ nhật.
Nhóm người lui tới đây để ăn nhậu, hát hò.
Còn ngày thường chỉ có những đôi yêu nhau.
Mới tìm đến đây để tâm sự vào ban đêm.
Ghi nhận tại hiện trường.
Khu vực phát hiện một phần tứ chi của nạn nhân.
Chỉ cách nhà dân chưa đầy 100 mét.
Quanh khu vực này có nhiều camera an ninh.
Ở giữa bãi đất rộng khoảng 10.000 m hai.
Tập trung rác thải, cây cỏ mọc um tùm.
Nhiều người tận dụng để chăn thả bò.
Theo người dân.
Đây là khu tái định cư của nhà nước.
Nhưng chưa có nhiều người dân đến ở.
Gần đó có đồng ruộng.
Vẫn đang được người dân canh tác.
Có thể thấy, việc phi tang nạn nhân.
Rất có thể đã được hung thủ.
Tính toán kỹ lưỡng trước khi thực hiện.
Bởi thực tế, nơi phát hiện ra nạn nhân.
Là một nơi bãi đất trống.
Nơi người dân thường đổ rác.
Thải bốc mùi hôi thối.
Trong khu dân cư thừa thớt.
Điều đó đã gây không ít trở ngại.
Cho lực lượng chức năng.
Bên cạnh đó, người dân ở khu vực này cho biết.
Do nơi đây hay có nhiều rác thải tập trung.
Nên vài ngày, người dân nơi đây.
Lại đến gom rác tập trung.
Để đốt cho đỡ bốc mùi.
Lý giải nguyên do vì sao.
Hung thủ lại chọn nơi đây để phi tang nạn nhân.
Ta có thể dễ dàng nhận thấy.
Bãi đất trống với nhiều loại rác thải.
Là môi trường lý tưởng để thủ tiêu tang vật.
Mùi nạn nhân trong quá trình phân hủy.
Sẽ dễ dàng bị trung hòa.
Với mùi của rác thải.
Nên sẽ tránh được sự chú ý của người dân quanh đây.
Thời gian phát hiện ra nạn nhân càng lâu.
Thì hung thủ sẽ lại càng có thời gian lẩn trốn.
Có thể thấy.
Hung thủ đã có thời gian tìm hiểu khá kỹ.
Về hiện trường trước khi ra tay hành động.
Qua đó ta thấy rằng.
Dù vì lý do gì.
Nhưng hành động của hung thủ là quá tàn nhẫn.
Mất nhân tính.
Hiện vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra.
Liệu rằng sự thật đằng sau vụ án này là gì?
Và nguyên nhân gì?
Khiến hung thủ ra tay tàn nhẫn như vậy?
Với nạn nhân.
Nhận định ban đầu của công an.
Đây là vụ án đoạt mạng người rồi phi tang.
Vụ việc có thể không xảy ra.
Trong địa bàn tỉnh Bình Dương.
Hiện các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Đang hỗ trợ công an tỉnh Bình Dương phá án.
Thưa quý vị.
Hiện vụ việc phi tang người trong vali cháy xém.
Ở Bình Dương.
Vẫn đang gây xôn xao dư luận.
Sự việc đang được cơ quan chức năng điều tra và làm rõ.
Hung thủ và nạn nhân cho tới giờ.
Vẫn đang là bí ẩn.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc này.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trong các video.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị.
Trong những video tiếp theo.